Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý. Công an thành phố Hà Nội đẩy mạnh thực hiện kế hoạch.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị và các bạn, không lấy thi đua làm thành tích hay chiến công, thi đua là động lực với mục đích cuối cùng là để được phục vụ nhân dân.
Từ tâm niệm đó, người chiến sĩ công an Trần Hải Quân đã cụ thể hóa bằng hành động thực tiễn trong công tác của mình, dù trên cương vị là cán bộ hay lãnh đạo chỉ huy đơn vị.
Cùng với đó, những công việc gắn với phong trào thi đua do Thiếu tướng Trần Hải Quân phát động cũng đã lan tỏa, tạo động lực để cán bộ chiến sĩ trong đơn vị nỗ lực phấn đấu.
Cống hiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong phong trào thi đua yêu nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, công việc hàng ngày là nền tảng của thi đua.
Lời dạy tuy giản dị mà sâu sắc của Bác đã được người chiến sĩ Công an Nhân dân Trần Hải Quân học tập và làm theo trong suốt hơn 30 năm công tác trong lực lượng vũ trang.
Bởi vậy, phong trào thi đua trong suy nghĩ của Thiếu tướng Trần Hải Quân không phải là điều khó khăn.
Cao xa mà thi đua chính là trách nhiệm với công việc hàng ngày của mình.
Trưởng thành từ một người lính ở cơ sở, trong mỗi việc làm, trong mỗi nhiệm vụ mà được cấp trên giao phó thì tôi đều tự đặt cho mình những chỉ tiêu để phấn đấu.
Phấn đấu về mặt thời gian, phấn đấu về mặt chất lượng qua từng việc đấy và đúc kết để trở thành những cái sản phẩm mà trong quá trình mình tham mưu tổ chức thực hiện.
trong cái nhiệm vụ đảm bảo
Đảm bảo cái an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô Hà Nội trước đây và địa bàn của tỉnh Quảng Bình gần đây, thế và hiện nay là lĩnh vực cảnh vệ tôi đang đảm nhiệm.
Quảng Bình những tháng đầu năm 2020, hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự, ma túy, tệ nạn xã hội gây nhức nhối bị triệt xóa.
Chuyên án 319V, 919V đã đấu tranh, bắt giữ, xử lý gần 70 đối tượng liên quan tới hoạt động tín dụng đen, đường dây đánh bạc dưới hình thức game online.
Với số tiền trên 1.500 tỷ đồng bị đánh sập.
Đặc biệt trong Tết Xuân Canh Tý 2020, tình trạng đốt pháo vốn trở thành thói quen đã được đẩy lùi.
Bình yên trên mảnh đất cát trắng Quảng Bình đã ghi những dấu ấn bởi sự quyết liệt và sát việc của người thuyền trưởng Trần Hải Quân khi còn trên cương vị là giám đốc công an tỉnh.
Không kể ngày hay đêm, trong các chuyên án, vụ án lớn, đồng chí Trần Hải Quân có mặt trực tiếp để chỉ đạo.
Sự động viên và khen thưởng kịp thời đã truyền lửa, là động lực phấn đấu đối với cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình thi đua lập thêm nhiều thành tích.
Và đến thời điểm hiện nay, khi giữ cương vị tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, ngọn lửa tinh thần thi đua tiếp tục được đồng chí Trần Hải Quân cụ thể hóa trong từng công việc thực tiễn ở một đơn vị đặc thù như lực lượng cảnh vệ.
Các phong trào thi đua, các cuộc vận động, các hoạt động xã hội do Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh.
Đặc biệt là do đồng chí tư lệnh phát động hàng năm. Thông qua các phong trào thi đua, cán bộ chiến sĩ đơn vị đã ra sức học tập, rèn luyện, phấn đấu, không ngừng đổi mới, sáng tạo, nâng cao chất lượng trong công tác chuyên môn nghiệp vụ, quyết tâm khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Là dù ở bất kỳ cái lĩnh vực nào, cương vị công tác nào thì lực lượng công an dân nói chung.
Và lực lượng cảnh vệ công an dân nói riêng, chúng tôi đều phải xác định với một cái chủ đề là thức cho dân ngủ ngon, lấy cái niềm vui, lấy lý tưởng, lấy lẽ sống của nhân dân làm cái niềm vui và hạnh phúc của chính mình.
Và lực lượng cảnh vệ là phải tuyệt đối trung thành với Đảng, với Bác Hồ và với nhân dân để bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước, các mục tiêu trọng điểm của nhà nước.
Minh chứng cho những kết quả của sự nỗ lực.
Phấn đấu thi đua của đồng chí Trần Hải Quân là sự ghi nhận của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an và phần thưởng to lớn đến từ sự tin tưởng, yêu mến của nhân dân.
Không chỉ dừng lại ở các phong trào thi đua trong công tác chuyên môn, những việc làm hướng về cơ sở, về nhân dân đã được đồng chí Trần Hải Quân đứng ra phát động.
Những điểm trường mới được xây dựng nơi vùng cao biên giới, hay dự án trồng cây xanh, nuôi con giống được sự chung tay quyên góp ủng hộ của rất nhiều cán bộ chiến sĩ và mạnh thường quân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dạy, công an của ta là công an nhân dân, vì nhân dân mà phục vụ và dựa vào dân mà làm việc.
Chính vì vậy, đối với Thiếu tướng Trần Hải Quân, ý thức phục vụ nhân dân đã và đang trở thành mục tiêu cho các phong trào thi đua yêu nước được lan tỏa.
Thưa quý vị và các bạn, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ là một trong 75 gương mặt điển hình tiên tiến trong phong trào vì an ninh Tổ quốc.